trong quý ii năm hai nghìn hai mươi hai giá bán căn hộ bình quân tại hà nội là bốn mươi chín triệu đồng một m hai tăng mười so với quý i
đối với thị trường căn hộ thứ cấp xu hướng tăng giá được ghi nhận ở nhiều khu vực

Những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua. Nghiên cứu tình hình thị trường căn hộ tại Hà Nội nửa cuối năm 2022, các chuyên gia nhận định giá bán vẫn duy trì xu hướng tăng, các dự án căn hộ mới tăng từ 9 đến 15% so với quý trước. Trong quý 2 năm 2022, giá bán căn hộ bình quân tại Hà Nội là 49 triệu đồng một mét vuông, tăng 10% so với quý 1. Đối với thị trường căn hộ thứ cấp, xu hướng tăng giá được ghi nhận ở nhiều khu vực. Giá bán thứ cấp trung bình toàn thị trường cao hơn 9% so với cùng kỳ năm trước. Nguồn cung khan hiếm, trong khi nhu cầu sở hữu bất động sản của người mua nhà tăng khiến giá căn hộ sẽ tiếp tục tăng trưởng bền vững trong tương lai.
Cùng với sự phục hồi của thị trường bán lẻ sau đại dịch, mức giá cho thuê bất động sản bán lẻ tại các thành phố lớn được dự báo sẽ tăng trưởng rõ rệt.
Báo cáo tiêu điểm thị trường quý 2 năm 2022 CBRE Việt Nam công bố cho thấy thị trường bán lẻ đang phục hồi.
Nhu cầu thuê mặt bằng tăng đáng kể cả ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Giá thuê và tỷ lệ lấp đầy tại các khu vực đang có sự phân hóa rõ nét.
Trong đó, theo báo cáo của Bộ Xây dựng, tỷ lệ lấp đầy mặt bằng kinh doanh tại các trung tâm thương mại và siêu thị lớn tăng nhẹ.
Và tiếp tục giữ ở mức cao khoảng 90.
Đối với mặt bằng bán lẻ nhà phố, tình trạng dừng kinh doanh sang nhượng cửa hàng không còn xuất hiện phổ biến như quý trước.
Giá cho thuê mặt bằng thương mại bình quân thị trường trong quý 1 năm 2022 tăng nhẹ so với quý 4 năm 2021.
Trong kỳ điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày mai của Liên Bộ Bộ Công Thương Tài chính, theo dự báo của một số doanh nghiệp.
Nếu không có biến động lớn từ giá dầu thế giới, giá xăng có thể giảm khoảng từ 2.500 đến 3.000 đồng một lít.
Còn dầu diesel cũng tiếp tục giảm mạnh khoảng 1.500 đồng một lít.
Tuy nhiên, mức giảm này còn phụ thuộc vào quyết định có hay không trích lập quỹ bình ổn giá của nhà điều hành.
Mới đây, Bộ Tài chính cũng đã đề xuất giảm một nửa mức thuế nhập khẩu xăng nhằm tiếp tục giảm sức ép của giá xăng dầu đối với các mặt hàng khác.
Trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân, trong thế giới không gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Và nhân dân cần phải sống, học tập và làm việc trong một môi trường, trong không khí.

Mục tiêu đó thì nhiều năm qua, lực lượng cảnh sát nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường đã có những đóng góp tích cực trong việc giữ gìn môi trường trong sạch, đảm bảo đời sống cho nhân dân.
Giữ vững môi trường đầu tư để các thành phần kinh tế phát triển một cách lành mạnh.
Cùng với sự hội nhập quốc tế ngày càng toàn diện và sâu rộng, những năm qua.
Nền kinh tế nước ta đã đạt được những thành tựu nổi bật, khẳng định được vị thế trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, dưới sự tác động của mặt trái cơ chế thị trường.
Đã nảy sinh nhiều thách thức, trong đó có vấn đề về bảo vệ môi trường.
Các khu công nghiệp và khu đô thị được hình thành nhanh chóng, các ngành nghề sản xuất kinh doanh được mở rộng đa dạng.
Cũng từ đây, nguồn rác thải công nghiệp, rác thải sinh hoạt phát sinh ngày càng nhiều, gây ô nhiễm không khí, đất và nguồn nước.
Với tư cách là người chiến sĩ cảnh sát môi trường, tôi rất mong muốn là chúng ta làm tốt công tác phòng ngừa.
Từ người dân cho đến doanh nghiệp, một cái cây 100 tuổi nếu như đã bị cưa chặt thì nó không còn được trồng lại được nữa, nếu như trong trường hợp sau này.
Và chúng tôi rất mong muốn rằng để đảm bảo được cái môi trường này thì sự đồng lòng của nhân dân, sự ủng hộ của các doanh nghiệp, chính gọi là cùng nhau chúng ta phát triển một cách bền vững, thì tôi tin rằng là chúng ta sẽ làm tốt.
Lấy phòng ngừa làm chủ động, cùng với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Từ đó xác định được đặc điểm, phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm về môi trường.

Bàn trọng điểm để tập trung lực lượng đấu tranh xử lý.
Trong đó những địa bàn nóng về môi trường như Hưng Yên, Bắc Ninh, Hải Phòng đều được kiểm soát tốt.

Thời gian vừa qua chúng tôi khảo sát và trong quá trình đấu tranh thì chúng tôi thấy rằng là ví dụ như địa bàn khu vực huyện Gia Lâm và quận Long Biên là có cái sông Cầu Bây.
Trực tiếp là tiếp nhận nguồn nước thải của các khu đô thị, các khu dân cư và một số tổ chức cá nhân nằm trong đó.
Và xả ra cái kênh Bắc Hưng Hải. Thứ hai nữa là cái kênh T2 của thành phố Hải Dương. Thứ ba nữa là kênh Trần Đình Dù của Hưng Yên và một số cái điểm làng nghề thuộc xã Minh Khai của huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên là trực tiếp xả ra.
Đây cũng là một trong những nguồn và một phần gây nên ô nhiễm của cái hệ thống Bắc Hưng Hải.
Có những cái dòng kênh thứ cấp, nhất là cụm công nghiệp mà chưa có cái hệ thống xử lý nước tập trung thì khi xả ra dòng thứ cấp thì vẫn còn tình trạng ô nhiễm nguồn nước.
Đương nhiên là khi cái dòng thứ cấp đấy thì vẫn dùng cái nước đó để tưới tiêu cho cái hệ thống thủy lợi nông nghiệp trên địa bàn ba huyện.
Tính đến nay, lực lượng cảnh sát môi trường cả nước đã phát hiện trên 230.000 vụ vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm, khởi tố và đề nghị khởi tố trên 5.200 vụ.
Với trên 7.475 bị can, xử phạt vi phạm hành chính trên 206.723 vụ với tổng số tiền hơn 2.700 tỷ đồng.
Thưa quý vị, bên cạnh đấu tranh với các hành vi vi phạm về môi trường, hiện nay có những doanh nghiệp, cá nhân đã cố tình biến tài nguyên như đất đai, khoáng sản, rừng.
Vốn là của chung thành của riêng để làm giàu bất chính, trà đạp lên lợi ích chung của đại đa số nhân dân.
Hành vi này không chỉ đáng lên.
hành vi này không chỉ đáng lên mà cần phải xử lý nghiêm
Vậy nên lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường xác định sẽ tập trung nắm chắc tình hình, nghiên cứu dự báo.
Và nhận diện đầy đủ về đối tượng, phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội để chủ động đề ra các kế hoạch phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, xử lý.
Và câu chuyện về những nỗ lực của lực lượng cảnh sát môi trường cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
Tuyến sông này giáp ba tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Thái Bình. Đây vốn là địa bàn phức tạp về khai thác cát trái phép.
Các đối tượng thường lợi dụng đêm tối, sử dụng tàu vỏ sắt không gắn số hiệu, biển hiệu, trọng tải từ 100 tấn để hoạt động khai thác cát trái phép.
Khi tiến hành bắt giữ các đối tượng thì là các đối tượng này là những đối tượng.
Một là về cái trình độ của họ là trình độ người lao động, họ không có nhận thức đầy đủ pháp luật.
Hai nữa là họ ai có nhiều cái người có đối tượng thì biểu hiện chống đối trong quá trình bắt giữ là chống đối.
Cản trở thi hành công vụ của lực lượng chức năng. Quá trình bắt giữ nhiều đối tượng còn tiến hành đánh đắm phương tiện.
Không chỉ tại Hà Nam, Hưng Yên hay Thái Bình, mà nhiều tỉnh thành phố khác trên cả nước đều có hiện tượng vụ việc cố tình biến tài nguyên thiên nhiên.
Như khoáng sản.
Thành của riêng. Các đối tượng sử dụng một số phương thức thủ đoạn hoạt động phổ biến như lợi dụng hoạt động quản lý.
Khai thác tài nguyên sau cấp phép chưa được quan tâm đúng mức, tình trạng khai thác vượt công suất, vượt quá giới hạn được cấp phép.
Hay thủ đoạn lợi dụng các dự án nạo vét luồng lạch, các đối tượng thực hiện các hành vi vi phạm về vị trí địa lý.
Độ sâu, vượt thời gian so với cấp phép, gây khó khăn trong công tác phát hiện. Tôi xác định rằng việc bảo vệ tài nguyên môi trường, đặc biệt là bảo vệ tài nguyên cho đất nước là một cái nhiệm vụ là rất là cấp bách, cần thiết. Hiện nay.